Thưa quý vị, theo thông báo của Bộ Thông tin và Truyền thông thì từ ngày 15 tháng 8 năm 2000.
Truyền hình mặt đất Analog sẽ ngưng phát sóng tại một số tỉnh thành.
Ghi nhận về ý kiến của người dân tại thành phố Hồ Chí Minh về vấn đề này từ phóng viên Nhịp sống 24/7.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh có khoảng 4% số hộ dân đang sử dụng truyền hình analog.
Đa phần đều là người dân lao động nghèo, sống tại các quận huyện vùng ven của thành phố.
Ngoài những hộ dân đã được hỗ trợ đầu thu truyền hình kỹ thuật số mặt đất.
Vẫn có những hộ dân khá bất ngờ khi biết thông tin này.
Sáng hôm qua nhà tôi mở cái tivi lên là không có coi được đài nào hết trơn á.
Nghe nói là cái anten đó là không còn mở được nữa.
Mọi người nói là phải mua cái đầu thu là gắn vô mới coi được.
Nói nhà nước có hỗ trợ cái đầu thu.
Mà nói chung là tôi chưa có nhận được cái đầu thu của nhà.
Nhiều dịch vụ với giá ưu đãi và để tránh hậu quả đáng tiếc về tính mạng.
Có thể xảy ra từ truyền hình analog.
Truyền hình cáp đã trở nên quen thuộc từ nhiều năm nay đối với người dân tại thành phố Hồ Chí Minh.
Ở đây nguyên xóm ta xài truyền hình cáp không à, không ai xài anten nữa.
Tại xài anten nó cũng nguy hiểm nữa.
Xài cáp thì một tháng 100, 101 về mà xài được mấy cái tivi.
Tính đến ngày 15 tháng 8.
Đã chính thức ngừng phát sóng toàn bộ các kênh truyền hình tương tự analog mặt đất.
Tại địa bàn 4 thành phố Hà Nội, Hải Phòng, Thành phố Hồ Chí Minh, Cần Thơ.